Với hành vi gây rối trật tự công cộng, Vũ Văn Ba, trú tại Nghệ An đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu khởi tố vụ án, khởi tố bị can để làm rõ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó, Ba điều khiển di chuyển xe ô tô trên quốc lộ 7A đoạn qua địa phận các xã Diễn Phúc, Diễn Thành và thị trấn Diễn Châu, Nghệ An, lạng lách, đánh võng.
Trong quá trình điều tra và xác minh, các tài xế có mặt tại hiện trường đều nhận định hành vi trên gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông, gây tâm lý bất an lo sợ cho người đi đường và làm mất an ninh trật tự.
Cơ quan công an xác định khi tham gia giao thông, bà Nghi có sử dụng chất kích thích, rượu bia, còn đối tượng thừa nhận tại thời điểm đó đã lái xe trong tình trạng không được tỉnh táo và mất kiểm soát.
Ngay khi phát hiện bản thân phạm tội, Ba đã nhờ một người khác nhận tội thay mình. Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã xác định Ba là đối tượng cầm lái.